Thưa quý vị khán giả, trong những ngày vừa qua, những người thực hiện chương trình Sức khỏe 365 đã nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan đến đứt dây chằng và tổn thương đa dây chằng.
Dây chằng bị đứt, rách có làm lại được không?
Vâng thưa quý vị, cùng với sự phát triển của nền y học nước nhà, vấn đề đứt hoặc là tổn thương đa dây chằng đã có nhiều bước tiến mới trong phẫu thuật, tái tạo và sửa chữa, giúp phục hồi vận động tối đa cho người bệnh.
Ngay sau đây, chúng tôi xin mời quý vị đón xem những thông tin hữu ích từ sự tư vấn của các chuyên gia y tế.
Đứt rách dây chằng là chấn thương khá phổ biến, xảy ra do lực tác động quá lớn đến khớp, chẳng hạn như té ngã khi chơi thể thao, ngã từ trên cao xuống hoặc va chạm do tai nạn.
Vị trí rách thường nằm ở mắt cá chân, đầu gối, cổ tay, ngón tay cái, cổ hoặc lưng.
Khi dây chằng bị đứt, có thể gặp các triệu chứng sau: âm thanh tương tự tiếng nứt hoặc tiếng nổ nhỏ, bầm tím, sưng và đau, đặc biệt khi có áp lực lên khớp.
Vết lõm ở khớp nơi dây chằng bị rách, co thắt cơ. Khả năng vận động suy giảm dẫn đến tình trạng khớp lỏng lẻo hoặc không thể cử động như bình thường.
Vâng, thưa bác sĩ thì đối với cái việc mà đứt đa dây chằng thì sẽ gây những cái biến chứng, cái hậu quả như thế nào ạ?
Khi cái dây chằng nó bị đứt thì gối nó bị lỏng lỏng nên là cái nguy cơ sẽ dẫn đến là các tổn thương khác của khớp gối.
Ví dụ có thể dẫn rách sụn này, dẫn đến các tổn thương của sụn khớp.
Và khi chúng ta hiểu rằng khi các tổn thương đó thì nó sẽ dẫn đến hai khả năng.
Một là nó sẽ dẫn đến tình trạng đau hoặc là tràn dịch gối kéo dài.
Là những lý do mà đến lúc là bệnh nhân là gần.
Nhưng bắt buộc phải mổ do nó khó chịu quá.
Khi mà tổn thương như vậy thì nó sẽ làm cho tuổi thọ của cái gối nó giảm.
Từ thỏ gối giảm.
Và đối với người trẻ thì một là nhu cầu vận động cao và thứ hai là gì?
Tính đến vấn đề lâu dài của đầu gối thì gần như là như hiện tại thì gần như là khuyên bệnh nhân là mổ.
100%. Những cái trường hợp mà đứt nhiều dây chằng nếu mà không được điều trị đúng thì sẽ gây những tổn thương rất là lớn.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là những cái phương pháp điều trị phục hồi cũng như là phẫu thuật như thế nào ạ?
chiến lược điều trị phục hồi rất nhiều với tình trạng của bệnh nhân
Tổn thương những dây chằng nào?
Thứ hai là mức độ tổn thương của từng loại dây chằng ra sao.
Thứ ba là gì, cái khả năng mà về mặt phẫu thuật để mà có phục hồi được cái dây chằng đấy đạt được bao nhiêu phần trăm. Đấy.
Vì vậy nên là cái kế hoạch là rất rất khác nhau.
Phụ thuộc rất nhiều vào cái tình trạng cụ thể của bệnh nhân.
Điều trị bảo tồn, ví dụ bệnh nhân bị đứt hai dây chằng, ba dây chằng sẽ điều trị bảo tồn.
Để biến khi trong quá trình điều trị bảo tồn đấy thì bệnh nhân sẽ được vận động, sẽ được điều trị hỗ trợ.
Để biến từ tổn thương là ví dụ như từ tổn thương ba dây chằng sau này chỉ còn lại là hai dây chằng hoặc một dây chằng.
Thì lúc đó mới bắt đầu mổ.
Tức là bệnh nhân sẽ được điều trị bảo tồn các dây chằng tổn thương đấy trước.
Và sau khi bảo tồn xong và cảm thấy ổn rồi thì.
Tức là hết cái giai đoạn mà để điều trị bảo tồn rồi.
Thì bệnh nhân sẽ chuyển sang giai đoạn 2 là điều trị vật lý trị liệu.
Tức là điều trị để phục hồi lại biên độ gối, phục hồi lại sức cơ rồi các thứ.
Sau khi phục hồi tương đối đầy đủ ổn rồi thì bắt đầu đánh giá lại xem là những dây chằng nào cần mổ.
Tại Trung tâm Phẫu thuật khớp Y học Thể thao Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Hà Nội.
Phương pháp phẫu thuật nội soi tái tạo dây chằng đang được áp dụng để điều trị đứt dây chằng độ 3.
So với phương pháp mổ mở, phương pháp này có nhiều ưu điểm hơn.
Độ an toàn cao, giảm thiểu nguy cơ nhiễm trùng.
Ít đau, sẹo mổ nhỏ.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân hồi phục chức năng vận động gần như hoàn toàn.
Nhờ kết hợp các bài tập vật lý trị liệu giúp phục hồi chức năng của dây chằng và khớp.
Thời gian hồi phục có thể là vài tuần hoặc lên đến một năm.
Tùy thuộc vào mức độ của tổn thương.
Hiện nay, Trung tâm Phẫu thuật khớp Y học thể thao Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thực hiện các phương pháp phẫu thuật nội soi tái tạo, sửa chữa các dây chằng như.
Phẫu thuật tái tạo dây chằng chéo trước bằng các kỹ thuật một bó, hai bó.
Ghép gân hamstring tự thân, gân đồng loại.
Phẫu thuật tái tạo dây chằng chéo sau với các kỹ thuật một bó.
Hai bó ba đường hầm, hai bó bốn đường hầm.
Khâu sụn chêm hoặc sửa sụn chêm trong các trường hợp rách sụn chêm khớp gối do chấn thương.
Phẫu thuật nội soi điều trị chấn thương vùng cổ chân, cổ tay, mắt cá chân.
Phẫu thuật nội soi điều trị các chấn thương vùng vai.
Thưa quý vị khán giả, để phòng ngừa chấn thương đa dây chằng hoặc là đứt dây chằng.
Hãy lưu ý khởi động đúng cách trước khi chơi thể thao.
Ngừng tập luyện nếu thấy cơ thể mệt mỏi, tránh các kỹ thuật sai khi chơi thể thao.
Hạn chế mang vác nặng và quan trọng là cần có chế độ dinh dưỡng giàu canxi để tăng độ dẻo dai cho dây chằng.
Tổn thương đứt dây chằng có tiên lượng rất tốt khi được chẩn đoán chính xác và điều trị phù hợp.
Vì thế, nếu gặp phải những chấn thương này, bạn hãy đến ngay các cơ sở uy tín để được thăm khám, chữa trị và sớm phục hồi chấn thương.